Bộ Công an cần đẩy nhanh tiến độ xây dựng chính phủ điện tử, chính quyền điện tử, tăng cường các dịch vụ công trực tuyến thuộc lĩnh vực an ninh trật tự gắn với đẩy mạnh cải cách hành chính, đồng thời phục vụ hiệu quả công tác chiến đấu xây dựng của lực lượng công an.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị sơ kết công tác công an 6 tháng đầu năm 2019, triển khai thực hiện các nhiệm vụ trọng tâm từ nay đến cuối năm 2019.
Thủ tướng khẳng định trong 6 tháng đầu năm 2019, tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội được bảo đảm.
Uy tín vị thế Việt Nam đã không ngừng được tăng cường, đây được xem là thời cơ vàng để phát triển đất nước. Điều này có sự đóng góp trực tiếp quan trọng của lực lượng công an từ trung ương tới địa phương.
Nhất là hoạt động đối ngoại tiếp tục được đẩy mạnh, vị thế quốc tế của nước ta trên trường quốc tế được nâng cao.

Thủ tướng đề nghị lực lượng công an nhân dân phải chủ động nhắm chắc, dự báo sát tình hình quốc tế, khu vực và diễn biến trong nước, kịp thời phát hiện, đấu tranh, làm thất bại mọi âm mưu chống phá của các thế lực phản động, làm giảm và tiếp tục đẩy lùi các loại tội phạm và vi phạm pháp luật.
Thủ tướng cũng yêu cầu các bộ ngành địa phương cần phối hợp, hiệp đồng chặt chẽ với lực lượng công an nhân dân trong công tác bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.